Tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, Hội nghị hợp tác bảo vệ an toàn thông tin năm 2019 giữa Bộ Công an, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam với công an các tỉnh Bô Ly Khăm Say, Siêng Khoảng và Hùa Phăn.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã được tổ chức thành công tốt đẹp.
Hội nghị được tổ chức từ ngày 22 đến ngày 23 tháng 7 là dịp để hai bên gặp gỡ, cùng trao đổi tình hình về an ninh trật tự.
Có liên quan giữa tỉnh Nghệ An với các tỉnh của nước bạn Lào có chung đường biên giới.
Đánh giá việc thực hiện các nội dung công tác phối hợp mà các bên đã ký kết trong các hội nghị hợp tác bảo vệ an ninh trật tự năm 2018.
Tiếp tục phối hợp thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trong thời gian tới.
Đưa quan hệ hợp tác hai bên ngày càng đi vào chiều sâu vì mục tiêu hòa bình, ổn định và phát triển.
Trên cơ sở các nội dung của làm việc, Công an tỉnh Nghệ An và Công an ba tỉnh đã thống nhất ký kết biên bản ghi nhớ về hợp tác bảo vệ an ninh trật tự năm 2019 với nhiều nội dung quan trọng.